Bây giờ đây chúng ta sẽ cùng đến với những câu hỏi mà các khán giả đã gửi đến địa chỉ email của chương trình ạ.
Câu hỏi đầu tiên từ khán giả Nguyễn Hữu.
Địa chỉ email là hunh.nh91a@gmail.com.
Chào bác, con tôi 2 tuổi rưỡi, cháu bị rối loạn ăn uống, thường là đi ngoài phân sống.
Cứ mỗi lần như vậy cháu lại cho uống men tiêu hóa thì con lại đỡ.
Vậy mong bác sĩ tư vấn giúp ạ.
Câu hỏi này dành cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Diệu Thúy ạ. Xin mời chị.
Vâng ạ. 2 tuổi rưỡi cũng là cái tuổi mà đứa trẻ nó hay bị các rối loạn tiêu hóa.
Và như chị tả là cháu bị đi ngoài phân sống.
Và như theo như tôi hiểu là chị cũng nói là bị nhiều đợt.
Và mỗi đợt thì chị đều tự đi mua cái men tiêu hóa thì thấy nó có cải thiện.
Thế thì câu chuyện bây giờ là như chúng tôi đã nói thì nó có hai vấn đề.
Một là đứa trẻ của chị chế độ ăn nó như thế nào.
Đứa trẻ ăn nó có hợp lý không?
Ví dụ là nó ăn có quá nhiều một số loại chất, quá nhiều đạm.
Nó cũng có thể gây rối loạn tiêu hóa chẳng hạn như thế.
Thức ăn nó được ăn chín uống sôi thôi, không bị nhiễm khuẩn, có bị nhiễm khuẩn hay không.
Một vấn đề nữa là chị cũng để ý là cái tuổi này cũng là tuổi nó trẻ hay bị các bệnh nhiễm khuẩn.
Ví dụ như các chị tự động dùng kháng sinh thì nó cũng hay gây rối loạn tiêu hóa.
Rồi một số đứa trẻ sau một đợt tiêu chảy thì nó có một hiện tượng nó gọi là không dung nạp lactose.
Tức là nó sẽ dậy cứ ăn vào cái kích thích, hơi ruột hơi kích thích một chút.
Và rất dễ bị rối loạn tiêu hóa.
Và chính vì thế mà nếu mà cháu đã bị rất nhiều lần.
Thì tôi cũng không rõ là nó có ảnh hưởng đến sự phát triển về cân nặng hay không.
Tức là cân nặng chị nói là 2 tuổi rưỡi hay bị.
Nhưng tôi cũng không biết là cân nặng và chiều cao của đứa trẻ, chiều dài của đứa trẻ như thế nào.
Bởi vì nếu mà nó có những cái ảnh hưởng.
thì chị phải lên lý khám chuyên qua dinh dưỡng hoặc tiêu hóa
Các bác sĩ sẽ tư vấn cho chị.
Và tôi nghĩ là phải giải quyết tận gốc.
Tận gốc là cái chế độ ăn ở cái tuổi này.
Bao nhiêu sữa một ngày là phù hợp.
Bao nhiêu chế độ ăn 3 bữa một ngày như thế nào.
Ăn cháo hay ăn cơm như thế nào là phù hợp.
Chứ không phải là cứ mỗi lần nào chị lại bổ sung.
Vì nó chỉ là một tức thời tại chỗ thôi.
còn chúng ta phải giải quyết vấn đề lâu dài
Chứ không phải vấn đề tức thời.
Xin cảm ơn chị.